Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Chuyển động số của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, thư viện luôn có vai trò quan trọng trong việc giúp đỡ, hướng dẫn cho sinh viên tự học, tự nghiên cứu.
Thư viện luôn có một không gian học tập yên tĩnh, cùng nguồn tài liệu phong phú, đa dạng.
Những đặc điểm này chính là điều kiện lý tưởng để học tập tốt nhất.
Tuy nhiên, với sự phát triển của Internet cùng những thiết bị số như hiện nay.
Nhiều thư viện đã không còn thu hút được bạn đọc, đặc biệt là các thư viện trong trường đại học.
Nhằm nâng cao vai trò của thư viện trong việc nâng cao ý thức tự học của sinh viên.
Nhiều trường đại học đã chủ động ứng dụng đồng bộ các giải pháp số hóa thiết bị trong quản lý vận hành.
Khai thác và phát triển hoạt động của thư viện để truyền cảm hứng và thu hút sinh viên. Là một trong những thư viện có.
Hiện nay thì qua cái phần mềm được đưa vào thư viện, vào quản lý của bạn đọc này thì chúng tôi thấy công việc nó đơn giản và nhẹ nhàng và công việc nó được trôi chảy nhanh hơn.
Nếu như trước đây, thư viện chỉ là nơi chứa sách cho bạn đọc tìm kiếm tài liệu.
Thì bây giờ, ngoài việc cung cấp thông tin, thư viện còn có những chức năng là một trung tâm văn hóa thông tin và sinh hoạt cộng đồng.
Mô hình thư viện số thân thiện với người đọc mà nhiều trường đại học nói riêng và các thư viện trong cả nước nói chung xây dựng.
Đã làm thay đổi nhận thức đối với việc đọc sách và tổ chức các hoạt động trong không gian thư viện của độc giả.
Không chỉ ở Việt Nam, các quốc gia trên thế giới đều nhận thức được vai trò của thư viện như một thiết chế xã hội.
Đáp ứng nhu cầu thông tin, nhu cầu nghiên cứu và học tập, nhu cầu hưởng thụ văn hóa.
Đóng góp một phần không nhỏ vào phát triển kinh tế xã hội và nâng cao dân trí.
Vì vậy, hòa chung với xu hướng số hóa thư viện, các quốc gia đều đầu tư xây dựng các hệ thống và mạng lưới thư viện.
Ngày càng hiện đại, theo hướng biến thư viện trở thành các cơ quan thông tin, trung tâm học liệu.
Trung tâm hỗ trợ nghiên cứu khoa học và học tập suốt đời, Trung tâm lưu trữ và bảo quản di sản thư tịch.
Các thư viện công cộng sẽ tiến tới trở thành các trung tâm văn hóa cộng đồng, là một mắt xích của chính phủ điện tử. Logistics là một ngành dịch vụ tạo giá trị gia tăng cao, đồng thời liên kết thúc đẩy sự.
các thư viện công cộng sẽ tiến tới trở thành các cơ quan thông tin trong hoạt động của mình
Từ đó tăng chất lượng dịch vụ, sức cạnh tranh trong bối cảnh thị trường được dự báo là ngày càng gay gắt như hiện nay.
Đây là kho hàng của công ty Fishmart Franchise, một trong những đơn vị hoạt động trong lĩnh vực logistics.
Giao nhận xuất nhập khẩu và phân phối hàng tiêu dùng.
Có thể thấy rằng số lượng hàng hóa trong kho rất nhiều.
Anh Phạm Văn Đạt, quản lý kho hàng cho biết, nếu như trước đây số hàng này chỉ được nhân viên quản lý.
Bằng cách thủ công như ghi chép sổ sách, thì hiện nay toàn bộ các kho bãi của công ty đã được vận hành.
Trên nền tảng hệ thống quản lý kho SWM, bao gồm các tính năng phục vụ cho quản lý vận hành.
Như xuất nhập hàng và quản lý tồn kho.
Theo đó, nền tảng này sẽ ứng dụng giải thuật thông minh nhằm tối ưu hóa quy trình vận hành của kho hàng.
Từ đó nâng cao chất lượng dịch vụ cung ứng hàng hóa và nâng cao năng suất làm việc.
Công ty cũng có nhiều hàng hóa và quản lý bằng theo các phương pháp truyền thống.
Như là giấy tờ, sổ sách, hàng xuất nhập thì phải ghi chép.
Rất là mất công và mất thời gian, quản lý sai số rất là nhiều.
Sau khi mà sử dụng cái phần mềm thì đạt hiệu quả rất cao về phần xuất nhập hàng hóa.
Sau quản lý thì không có sai lệch về số lượng, không có hàng hóa thì chuẩn bị hết đát.
Thì sẽ có được cảnh báo, chuẩn bị hết hàng cũng sẽ được cảnh báo rất là tiện lợi.
Bên cạnh việc quản lý kho bãi, quản lý vận tải cũng là một trong những khâu quan trọng trong logistics.
Công ty trách nhiệm hữu hạn An Lợi là nhà cung cấp chuỗi dịch vụ logistics.
Cho các công ty sản xuất điện tử của Nhật Bản như Canon, Brother, Nissei.
Hiện công ty đang áp dụng phương pháp quản lý tồn kho thông qua hình thức vận chuyển Milk Run.
Để đáp ứng được các yêu cầu và điều kiện nghiêm ngặt, chính xác về thời gian, tốc độ của hình thức vận chuyển này.
Công ty đã nghiên cứu và tìm hiểu nhiều phần mềm, hệ thống quản trị logistics.
Sau một thời gian tiến hành khảo sát, công ty đã quyết định xây dựng hệ thống theo mô hình quản lý vận tải STM.
Sau một thời gian và quá trình xây dựng để cho nó phù hợp với cái tình hình thực tế mà bên phía đơn vị chúng tôi đang hoạt động.
Thì hệ thống cũng đã phần nào đã và đang tạo ra những hiệu quả nhất định.
Về mặt thời gian, về mặt nhân sự, về mặt quản lý chi phí cũng như là tất cả các cái quản lý khác.
Nó liên quan đến cái quá trình hoạt động của logistics của chúng tôi.
Được biết, các hệ thống quản lý kho bãi hay quản lý vận tải nói trên là sản phẩm của Smartlog.
Một đơn vị khởi nghiệp trong lĩnh vực logistics, với mục tiêu giúp các doanh nghiệp vận tải từng bước thay đổi cách vận hành logistics.
Theo xu hướng cách mạng công nghiệp 4.0, từ đó có thể nâng cao chất lượng dịch vụ và cải thiện hiệu quả vận hành nội bộ.
Hiện nay nếu như trước khi ứng dụng công nghệ thì phần lớn các doanh nghiệp chúng ta hãy hình dung họ như là những chiếc xe, họ là những chiếc hộp đen.
Họ có dữ liệu nhưng những dữ liệu ấy đang nằm tản mát ở rất nhiều nơi.
Và Smartlog nhìn thấy những cơ hội để khai thác các dữ liệu đó và giúp doanh nghiệp hiệu quả hơn trong việc tối ưu nội bộ của mình cũng như là việc hợp tác với các đối tác khác.
Và chính vì thế, Smartlog xây dựng một giải pháp nền tảng, không chỉ đơn thuần là một giải pháp riêng rẽ mà xây dựng một nền tảng giúp nhiều doanh nghiệp quản trị cái hoạt động logistics của mình dưới hai góc độ.
Thứ nhất là kho và thứ hai là vận tải, và nó kết nối với nhau trên cùng một nền tảng.
Với những giải pháp hữu ích trong lĩnh vực logistics, Smartlog đã nhận được giải Sao Khuê 2019 do Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam Vinasoft.
Được cộng đồng doanh nghiệp và thị trường công nghệ thông tin Việt Nam tin dùng và đánh giá cao.
Hiện Smartlog có hơn 100 đối tác là những doanh nghiệp có tiếng trong lĩnh vực logistics.
Điều này cho thấy các doanh nghiệp vận tải đã bắt đầu có những chú trọng vào công nghệ để nâng cao chất lượng dịch vụ.
Xu hướng chung của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang thay đổi nhiều về nhận thức của các doanh nghiệp trong việc ứng dụng công nghệ.
Và các lãnh đạo doanh nghiệp đang thấy rằng công nghệ đang có một cái vai trò rất tốt trong việc giúp các doanh nghiệp nâng cao.
Vị thế cạnh tranh, tối ưu được chi phí.
Và điều này giúp chúng tôi tham gia được sâu hơn vào việc cùng với họ xây dựng các giải pháp.
Tuy nhiên có những khó khăn là bản thân chúng tôi là những người, những công ty, những người xuất phát từ ngành logistics.
Và chúng tôi đang phải xây dựng một cái giải pháp từ đầu.
Và quá trình đấy nó đòi hỏi của một quá trình thử và sai rất nhiều.
Và nó đòi hỏi một cái sự chịu đựng, sự chia sẻ và sự gắn kết giữa doanh nghiệp và khách hàng.
trước khiến khách hàng đánh giá cao chất lượng dịch vụ
Cảnh các mô hình số hóa sẽ tác động lên nhiều lĩnh vực của nền kinh tế ở Việt Nam.
Việc giải quyết bài toán giảm chi phí logistics được dự báo sẽ góp phần quan trọng trong công cuộc chuyển đổi số ngành này.
Mô hình chuyển đổi số trong lĩnh vực logistics cũng sẽ tạo ra những thay đổi quan trọng trong chuỗi giá trị các ngành công nghiệp Việt Nam cũng như chuỗi cung ứng.
Vì thế, lĩnh vực logistics ở Việt Nam cần nắm bắt xu hướng mới trong việc chuyển đổi số.
Để không trở nên lạc hậu, kém cạnh tranh khi khách hàng ngày càng có nhiều lựa chọn và dễ dàng tiếp cận những phương thức mới.
Chương trình Chuyển động số của chúng tôi xin được dừng lại tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xin quý vị gửi về địa chỉ email chuyendongsothnd@gmail.com.
Xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị và hẹn gặp lại vào những chương trình tiếp theo.